Ngày 12 tháng 8, đoàn công tác do lãnh đạo tỉnh ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã đi kiểm tra công tác khắc phục thiên tai xảy ra trên địa bàn huyện Bù Đăng, đồng thời trao tặng 50 phần quà đến các hộ gia đình bị thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua gây ra.
Lãnh đạo tỉnh Bình Phước yêu cầu các sở ngành địa phương gấp rút thống kê thiệt hại về hoa màu để có biện pháp hỗ trợ kịp thời cho các hộ dân.
Các ngành chức năng cần làm việc trực tiếp với các ngân hàng để giúp người dân được giãn nợ, giảm lãi suất, ưu tiên người dân vùng lũ tiếp cận các nguồn vốn vay ưu đãi để tái cơ cấu sản xuất.
Lâu dài địa phương cần phải có chính sách vận động di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm, vùng có nguy cơ nguy hiểm cao.